Vào chiều ngày 11 tháng 2, tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chủ trì phiên họp của Thường trực Chính phủ về tình hình Tết Nguyên đán Kỷ Hợi và những nhiệm vụ trọng tâm sau Tết.
Về triển khai nhiệm vụ năm 2019, Thủ tướng nhấn mạnh đây là năm tăng tốc thực hiện kế hoạch 5 năm phát triển kinh tế xã hội và 50 năm thực hiện di chúc của Bác Hồ.
Vì vậy, các bộ ngành địa phương cần đổi mới phương thức, cách làm để nâng cao trách nhiệm cho nhân dân, nhất là những ngành liên quan trực tiếp đến nhân dân.
Các cơ quan hành chính không tổ chức du xuân, liên hoan, chúc Tết làm ảnh hưởng đến thời gian làm việc, không đi lễ hội trong giờ hành chính, không sử dụng xe công đi lễ hội.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Kế hoạch Đầu tư xây dựng ngay kịch bản tăng trưởng theo quý, theo từng ngành, từng lĩnh vực, trình chính phủ tại phiên họp tháng 2 tới.
Cùng với các cấp các ngành triển khai ngay kế hoạch năm 2019, đảm bảo giải ngân vốn đầu tư công theo kế hoạch được giao.
Thủ tướng nêu rõ khả năng thông qua EVFTA Việt Nam EU là khó khăn, vậy có nên thành lập một đoàn để thúc đẩy vấn đề này?
Thủ tướng yêu cầu Bộ Công Thương cần trao đổi với Bộ Ngoại giao và một số cơ quan liên quan thúc đẩy vấn đề này tốt hơn và kịp thời hơn.
Bộ Thông tin Truyền thông cần tiếp tục tuyên truyền, thể hiện ý chí dân tộc để cổ vũ tinh thần phát triển trong tương lai.
Cổ vũ cho người dân doanh nghiệp cũng như các cấp các ngành thực hiện thắng lợi nhiệm vụ năm 2015.